Nhiều ngày qua trên địa bàn tỉnh Phú Yên liên tục xảy ra cháy rừng tại nhiều địa phương.
Thời tiết khô hanh kèm vào đó là gió Tây Nam thổi mạnh nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều vụ việc các lực lượng phải bám trụ để chữa cháy rừng trong đêm.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Tại khu rừng từ 2 đến 6 năm tuổi ở thôn Cẩm Thạch, xã Hòa Định Tây, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Càng về đêm gió càng to, lửa lại bùng phát.
Từng đoàn với hàng trăm người chia làm nhiều nhánh tiếp tục được tăng cường lên ngọn đồi cao nhất để chữa cháy rừng.
Và ánh đèn pin từ những chiếc điện thoại di động được xem là phương tiện dẫn đường hữu hiệu nhất để các lực lượng băng rừng trong đêm. Khó khăn cho anh em là đường rừng núi cơ động là vất vả. Anh em cũng cố gắng hết sức mình để ngăn cái đám cháy để.
Vụ cháy rừng ở xã Hòa Định Tây cuối cùng cũng được dập tắt trong sự nỗ lực không mệt mỏi của các lực lượng chức năng và nhân dân.
Diện tích rừng bị thiệt hại được kịp thời khống chế khoảng 50 hectare.
Cả các địa điểm đều có duy trì lực lượng.
Thứ nhất là lực lượng tại chỗ và thứ hai lực lượng là cơ động gần.
Chúng tôi bố trí lực lượng đan xen theo nhiều lớp và nhiều chốt khác nhau.
Thì như vậy mới đảm bảo được cái việc mà ứng cứu cho kịp thời nhất và cũng như là cơ động cho các lực lượng.
Tỉnh Phú Yên đang phải chịu một đợt nắng nóng kéo dài nên các cánh rừng đang ở cấp cảnh báo cháy cao.
Từ đầu năm đến nay, địa phương này đã xảy ra hơn 10 vụ cháy rừng, thiệt hại trên 250 ha, trong đó đỉnh điểm là từ tháng 6 đến nay.
Vì vậy, ngoài việc nỗ lực của các lực lượng tham gia chữa cháy rừng, hơn lúc nào hết, rất cần ý thức cao độ của người dân trong phòng chống cháy rừng.